Hôm nay ngày 15 tháng 5 là bước sang ngày thứ 29 nước ta không ghi nhận ca mắc mới do lây nhiễm trong cộng đồng.
Tuy nhiên, theo báo cáo nhận được tối qua ngày 14 tháng 5 từ Sở Y tế tỉnh Thái Bình và Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Quảng Ninh.
Đã ghi nhận thêm 24 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Tất cả các ca dương tính này là hành khách về nước trên chuyến bay từ Moscow, Liên bang Nga.
Đã được cách ly ngay khi nhập cảnh và không có khả năng lây nhiễm ra cộng đồng.
Tổng số ca mắc tính đến 6 giờ ngày 15 tháng 5 là 312 người, trong đó số ca điều trị khỏi là 260 ca, chiếm 83%.
Số ca dương tính với SARS-CoV-2 là 38 ca, chiếm 12%.
Số ca có kết quả xét nghiệm âm tính lần một với SARS cov hai là 5 ca, chiếm 2%.
Và số ca có kết quả xét nghiệm âm tính lần hai trở lên với SARS cov hai là 9 ca, chiếm 3.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 12.236 người.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện.
hội viện ba trăm năm mươi ba người chiếm ba
Cách ly tập trung tại cơ sở khác 8 492 người, chiếm sáu mươi.
Cách ly tại nhà nơi lưu trú 3 391 người, chiếm 28%.